Sẽ gây ra những nguy cơ gì, phương pháp điều trị ra sao? Ngay sau đây sẽ là những giải đáp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Minh Kỳ.